Thủ đô Hà Nội đang thực sự là tâm điểm của cả thế giới khi trở thành điểm đến của một sự kiện được cả thế giới trông đợi.
Bên cạnh biểu tượng của một thành phố hòa bình, văn hiến, Hà Nội còn được biết đến với sự tươi đẹp, mến khách và thân thiện.
Là điểm đến tin cậy của bạn bè thế giới nhờ chính sách đối ngoại vì hòa bình, là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Và trong những ngày này thì trong lòng mỗi người dân thủ đô đều có chung một niềm tự hào.
Cùng háo hức chờ đợi một sự kiện lớn của đất nước, của thế giới.
Tại khu vực trung tâm phố cổ, mọi hoạt động vẫn diễn ra như thường nhật.
Tuy nhiên, hầu hết người dân đều quan tâm đến sự kiện.
Họ bày tỏ hy vọng hội nghị thượng đỉnh sẽ có kết quả cụ thể để ghi nhận dấu ấn tại Việt Nam.
Thì anh nghĩ là thủ đô Hà Nội và nói riêng và Việt Nam nói chung rất là chào mừng cái sự kiện này.
Và hình ảnh của Việt Nam và Hà Nội sẽ được quảng bá ra toàn thế giới.
Bởi vì chắc chắn là toàn thế giới sẽ cùng chú tâm đến cái sự kiện này.
Và mục đích cao hơn mà những người dân Việt Nam và nhà lãnh đạo Việt Nam muốn hướng đến.
Đó là giải trừ vũ khí hạt nhân và hòa bình cho toàn thế giới.
Khi mà được biết tin là Tổng thống Mỹ gặp Chủ tịch Triều Tiên được diễn ra tại Hà Nội.
Mọi người theo dõi từ sáng đến giờ.
Rất là theo dõi từ khi ông ấy đáp chân xuống ga Đồng Đăng.
Cho đến khi ông ấy về đến khách sạn Melia là bọn nhà gia đình chị đã theo dõi.

Của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên, sự kiện lớn mà cả thế giới chú ý.
Được người dân thủ đô thuộc mọi lứa tuổi, thành phần xã hội cảm nhận.
Người dân thủ đô mong tận dụng được cơ hội này để giới thiệu với bạn bè thế giới.
Về một Hà Nội hòa bình, thân thiện, thanh lịch.
Bây giờ thì mình chưa thể gọi là mong muốn được nó đến cái đỉnh điểm của vấn đề.
Thế nhưng mà nó sẽ là dần dần, tiến trình đó dần dần cởi mở dần.
Và cái vấn đề về.
Hạt nhân hay các thứ đấy là tầm cao rồi, tầm vĩ mô rồi.
Qua những thông tin mà mình biết thì chị thấy cũng thấy lạc quan.
Trong cái tiến trình hòa giải phi hạt nhân hóa trên toàn cầu.
Chờ đón hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên, dù mỗi người dân thủ đô.
Có một cảm nhận riêng, nhưng họ đều có chung niềm tự hào, náo nức.
Bởi lẽ đây là sự kiện có 102 ở thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình.